Quan đến dịch bệnh COVID-19 tại huyện Nông Sơn nói riêng và tỉnh Quảng Nam nói chung. Kể từ khi xảy ra vụ án đến ngày đưa ra xét xử là 11 ngày. Theo cáo trạng, ngày 6 tháng 4, bị cáo Nguyễn Ngọc Phương trú tại xã Quế Trung, huyện Nông Sơn, ngồi trên xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Đi qua chốt kiểm soát dịch khu vực chân đèo Le trên tuyến DT 611 huyện Đông Sơn.
Thì được cán bộ làm nhiệm vụ tại chốt yêu cầu dừng lại để kiểm tra y tế.
Tại đây, Phương vừa tỏ ra bất hợp tác trong việc kiểm tra y tế, vừa tỏ thái độ xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Sau đó, Phương đi đến nhà dân gần khu vực, lấy dụng cụ cào lúa, quay lại tấn công một cán bộ công an huyện Nông Sơn đang làm nhiệm vụ.
Hiện theo chỉ đạo của Viện trưởng Viện kiểm sát nhân tỉnh Quảng Nam thì Viện Kiểm sát nhân huyện Nông Sơn phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nông Sơn là khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng thủ tục rút gọn, xác định vụ án trọng điểm để nhanh chóng điều tra, truy tố và đưa vụ án ra xét xử để phục vụ cho công tác phòng tuyên truyền phòng chống dịch bệnh. Tại phiên xét xử, Tòa án Nhân dân huyện Nông Sơn tuyên phạt bị cáo Nguyễn Ngọc Phương 9 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong những ngày vừa qua, thì công an các xã trên địa bàn tỉnh Thái Bình đang tích cực phối hợp với lực lượng chức năng tổ chức tuyên truyền.
Hướng dẫn, vận động nhân dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh, đồng thời làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Mỗi một người dân trở thành một chiến sĩ chung tay đẩy lùi dịch bệnh Covid-19.
Và để có được kết quả này, đó là nhờ sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành và chính quyền địa phương.
Trong đó có sự đóng góp không nhỏ.
Của các cán bộ chiến sĩ công an chính quy được tăng cường về cơ sở.
Xã Tân Bình, thành phố Thái Bình có 5 thôn với 5.360 nhân khẩu.
Trên địa bàn xã có một điểm cách ly tập trung của tỉnh tại trường Đại học Thái Bình.
Hiện nay đang tổ chức cách ly cho những người trở về từ vùng có dịch.
Thực hiện chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, Công an xã Tân Bình đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Thành lập 10 tổ tự quản phòng chống dịch bệnh covid mười chín, ứng trực 100% quân số.
Kiểm tra kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào địa bàn.
Tích cực tuyên truyền nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành của nhân dân trong việc cách ly xã hội.
Mọi người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết.
Vận động các cửa hàng, quán ăn đóng cửa, ký cam kết tạm ngừng kinh doanh đến hết ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Để công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả cao nhất.
Phối hợp với công an thành phố và lực lượng quân đội bảo đảm an ninh trật tự khu vực cách ly tập trung.
Tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân địa phương.
Đặc biệt là người dân sinh sống gần khu vực cách ly tập trung, tích cực, chủ động tham gia phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Ban công an xã Tân Bình đã tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã thành lập 10 tổ tự quản. Chúng tôi đã phối hợp với 10 tổ tự quản để kiểm soát chặt chẽ người ở các địa bàn khác về địa phương. Bên cạnh đó, chúng tôi đã phối hợp làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự tại khu vực cách ly tập trung của tỉnh. Đồng thời tích cực tuyên truyền cho bà con cách phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để giúp cho người dân trên địa bàn yên tâm, không hoang mang lo lắng trước tình hình dịch bệnh.
Lực lượng công an xã đã tổ chức tuyên truyền lưu động đến từng đường làng ngõ xóm.
Phát tờ rơi tuyên truyền những điều cần biết và cách phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín.
Cung cấp số điện thoại đường dây nóng phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Để người dân kịp thời thông báo những thông tin liên quan đến dịch bệnh trên địa bàn.
Đồng thời, lồng ghép tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật.
Nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước cho quần chúng nhân dân.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
đồng thời lồng ghép tuyên truyền phòng chống tội phạm bảo đảm an ninh trẻ tự ở địa phương
đồng thời lồng ghép tuyên truyền phòng chống tội phạm bảo đảm an ninh trẻ tự ở địa phương
Nói chung, trong đó có công tác phòng chống dịch Covid-19 với cái vai trò nòng cốt là lực lượng công an chính quy đã hỗ trợ cho đoàn kiểm tra.
Cũng như trong công tác mà kiểm tra các hộ kinh doanh và ký cam kết thực hiện nghiêm cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Không chỉ ở xã Tân Bình mà việc thực hiện đề án điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đang cho thấy hiệu quả của việc triển khai đề án này ở nhiều xã trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Trước tính chất nguy hiểm và khả năng lây lan nhanh của dịch bệnh.
Công an xã Tân Bình, thành phố Thái Bình tiếp tục phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương.
Quyết tâm không để dịch xâm nhập và lây lan trên địa bàn, bảo đảm tốt an ninh trật tự.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân, đúng như tinh thần chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an.
Lực lượng công an vừa bảo đảm ổn định an ninh trật tự, vừa phải là chỗ dựa tinh thần vững vàng cho nhân dân phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
xin chào quý vị và các bạn
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Đối tượng Chu Thị Thơm sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng Chu Thị Thảo, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Trà, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Nông Văn Dũng, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn Bến Cát, xã Minh Tiến, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.